Hiện nay tại nhiều đoạn bờ sông của tỉnh Đồng Tháp xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Tình trạng này không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Mà còn khiến cho hàng ngàn hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Từ năm 2019 đến nay, tình trạng sạt lở trên sông Tiền, sông Hậu ở Đồng Tháp.
Xảy ra tại 7 huyện, thị xã, thành phố với tổng chiều dài sạt lở trên 28 km.
diện tích sạt lở 6,41 hectare.
Chính quyền địa phương đã vận động và hỗ trợ 70 hộ vùng sạt lở nguy hiểm.
Di rời đến nơi an toàn, ước thiệt hại gần 14 tỷ đồng.
Nghiêm trọng hơn, sạt lở đã làm một người chết tại phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự.
6 tháng đầu năm 2020.
Tỉnh Đồng Tháp xảy ra 9 vụ sạt lở bờ sông, kênh, rạch nội đồng.
Với tổng chiều dài sạt lở hơn 300 mét, diện tích khoảng 1.250 m hai.
Làm ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của hàng chục hộ dân nơi đây.
Gần đây nhất, từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6.
Liên tiếp bị sạt lở xuống lòng sông Nha Mân.
Đoạn sạt lở có chiều dài hơn 100 mét, sâu vào đất liền hơn 4 mét.
Cắt đứt hoàn toàn giao thông quanh khu vực này.
Đồng thời ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của nhiều hộ dân sinh sống ngay khu vực sạt lở. Hiện nay cái tỉnh đã có cái tuyên giao cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư thực hiện cái dự án đo đạc giám sát đánh giá ổn định bờ sông Tiền và thiết lập cái hành lang sạt lở khu vực đông dân cư trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp. Thì hiện nay dự án này đã cơ bản đã hoàn thành, đang trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt. Thì khi có kết quả phê duyệt thì sẽ triển khai cho các huyện, thị xã, thành phố về những cái nội dung mà liên quan đến các huyện trên địa bàn của các huyện, xã, thành phố, như về cái công tác cảnh báo hay là về.
Sạt lở bờ sông ở Đồng Tháp sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, đặc biệt là khi mùa mưa lũ đang về.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là công tác di rời dân ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm còn chậm.
Nguồn kinh phí do Trung ương hỗ trợ đầu tư xây dựng các công trình phòng chống sạt lở còn ít.
Nên việc thi công kéo dài.
Song song với đó còn có tình trạng xây dựng kè sạt lở không bảo đảm chất lượng.
Dẫn đến có tình trạng xảy ra sạt lở kè, chống sạt lở.